Tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Báo Bảo hiểm xã hội đã phối hợp tổ chức tổng kết và trao giải cuộc thi.
Báo chí viết về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Theo đó đã có 21 tác phẩm đoạt giải.
Ban tổ chức cuộc thi đã nhận được hơn 4.000 bài dự thi của các tỉnh, địa phương trong cả nước.
Với nội dung phong phú, thiết thực liên quan đến việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp, đấu tranh chống trục lợi quỹ bảo hiểm, nợ đọng bảo hiểm, phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm.
Qua hai vòng sơ khảo, Hội đồng chung khảo đã lựa chọn được 21 tác phẩm có chất lượng xuất sắc, đề nghị ban tổ chức trao giải.
Trong đó có hai giải nhất cho loạt bài viết với nội dung tuyên truyền sáng tạo, lan tỏa chính sách.
Thực hiện nghị quyết của Đảng về công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hai giải nhì cho loạt bài viết nỗ lực đưa nghị quyết 28 cải cách chính sách bảo hiểm xã hội vào cuộc sống.
Ngoài ra, ban tổ chức còn tặng bằng khen cho 4 tập thể có thành tích xuất sắc và 4 cá nhân có tác phẩm đầu tư công phu, tâm huyết nhất.